hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sở Tài chính tỉnh, Công an tỉnh, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh. Sau khi hoàn thành các thủ tục về kiểm đếm thì toàn bộ số tang vật của vụ án được xe đặc chủng của Công an tỉnh và lực lượng cảnh sát hỗ trợ chuyển về nơi tiêu hủy. Do số lượng ma túy lớn và mức độ đặc biệt nghiêm trọng của vụ án nên.
Toàn bộ số ma túy được đốt cháy hoàn toàn.
Lực lượng thi hành án tiêu hủy tăng vật an toàn tuyệt đối.
Hội đồng tiêu hủy đã tiến hành nghiệm thu và thống nhất biên bản tiêu hủy.